Tại Điện Biên, đoàn công tác Ban chỉ đạo của Chính phủ về phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, phòng chống mua bán người, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138.
Do Trung tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên về tình hình kết quả công tác phòng chống tội phạm trong năm 2000.
Trong năm 2016, các lực lượng chức năng của tỉnh Điện Biên đã làm rõ khởi tố 5 vụ, 5 bị can trong hoạt động thành lập Vương quốc Mông.
Phát hiện bắt giữ 12 vụ, 23 đối tượng phạm tội mua bán người, 28 nạn nhân bị mua bán sang Trung Quốc.
Bắt giữ 503 vụ, 572 đối tượng có hành vi vận chuyển, mua bán và tàng trữ chất ma túy. Toàn tỉnh hiện có 9.600 người nghiện ma túy.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Lê Chiêm.
Đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Điện Biên trong công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thứ trưởng đề nghị tỉnh Điện Biên cần tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo trong phòng chống các loại tội phạm xã hội, đặc biệt là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Tăng cường phối hợp giữa ba lực lượng công an, biên phòng, quân đội để có kết quả tốt nhất.
Tăng cường mối quan hệ quốc tế với nước bạn Lào, bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững đường biên mốc giới.